Thưa quý vị và các bạn, trong 3 ngày qua, rất nhiều phụ huynh học sinh của trường Trung học cơ sở Ba Đình Hà Nội hoang mang bức xúc.
Vì nhận được tin nhắn từ hệ thống sổ liên lạc điện tử của nhà trường có nội dung rất khiếm nhã.
Các phụ huynh đã có ý kiến đến thầy cô giáo, ban giám hiệu nhà trường và ngành chức năng để làm rõ vấn đề này.
Khoảng 16 giờ chiều ngày 25 tháng 9 năm 2016, nhiều phụ huynh trường Trung học cơ sở Ba Đình đồng loạt nhận được tin nhắn từ hệ thống sổ liên lạc điện tử của nhà trường.
Có nội dung khiếm nhã, nói về tình trạng học tập của học sinh nhưng thiếu tôn trọng phụ huynh.
Một phụ huynh có con đang học tại trường Trung học cơ sở Ba Đình cho chúng tôi xem tin nhắn mà anh vẫn còn lưu trong điện thoại.
một phụ huynh có con đang học tại trường trung học cơ sở ba đình cho chúng tôi xem tin nhắn mà anh vẫn lưu trong điện thoại
Đồng loạt đến tất cả phụ huynh của khoảng 1.300 em học sinh đang học tại trường. Về phía ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Ba Đình cho biết đang phối hợp với cơ quan chức năng để làm rõ sự việc trên.
Tuy nhiên, các phụ huynh học sinh vẫn chưa hết lo lắng về sự việc này.
Của tin tặc bên ngoài đưa vào các máy thì nhà trường nên có ngay sự phản hồi ngay đến các phụ huynh để các phụ huynh kịp thời nắm bắt được. Thế đây để đến ngày hôm nay là ngày bao nhiêu rồi mới xin lỗi, hơi chậm. Chắc chắn là phải có giải pháp rồi, phải nên có giải pháp rồi, bởi vì là như thế thì đưa những cái thông tin như thế nhiều khi làm cho phụ huynh cũng rất là hoang mang. Đó, thì cũng rất là mong muốn nhà trường có thể là giải quyết nhanh, đó, để không bao giờ xảy ra cái việc đó nữa. Vụ việc xảy ra tại trường Trung học cơ sở Ba Đình là lời cảnh báo cho các trường học có sử dụng hệ thống sổ liên lạc điện tử cần đặc biệt chú trọng đến công tác bảo mật thông tin. Sự việc sẽ được cơ quan chức năng sớm điều tra làm rõ. Chúng tôi sẽ thông tin đến quý vị và các bạn trong các bản tin thời sự.